Thưa quý vị, không khí lạnh suy yếu tạo gió đông nam ẩm khiến cho những cơn mưa ẩm sẽ còn tiếp diễn ở miền Bắc trong nhiều ngày tới, nhất là khoảng thời gian về đêm và sáng.
Vâng, độ ẩm tăng cao là điều kiện thuận lợi cho vi khuẩn sinh sôi, dẫn đến tăng nguy cơ mắc các bệnh về hô hấp, cảm cúm.
Điều chỉnh chế độ ăn uống, ngủ nghỉ hợp lý sẽ giúp nâng cao sức đề kháng, thêm vào đó là sử dụng khẩu trang nơi công cộng.
Vâng, và đợt nắng nóng đầu mùa ở miền Trung thì cũng đã kết thúc. Ở vùng nắng nóng sẽ dồn về phía Nam. Tại Tây Nguyên có nắng nóng diện rộng, còn Nam Bộ thì nhiều nơi có nắng nóng và dự báo sẽ còn kéo dài ít nhất trong tuần này. Cùng với độ ẩm thấp sẽ hình thành nên trạng thái trời khô và nắng rát.